sau khi các đối tượng đã thu được camera đồng thời các đối tượng đã nắp một bộ phận để sao lại thông tin thẻ của mình vào cửa để đút thẻ atm

Các đối tượng đã khoan một lỗ để vào đây. Sau khi mà các đối tượng đã thu được camera nữa này, đồng thời các đối tượng đã lắp một cái.
Bộ phận để sao lại thông tin thẻ của mình vào cái cửa để đút thẻ ATM ở trong cái máy ATM. Sau khi mà.
Đối tượng đã có đầy đủ các thông tin của thẻ ATM này và mật khẩu thì các đối tượng đã copy sang USB, sang thẻ nhớ đây. Các đối tượng copy sang thẻ nhớ như thế này và để copy vào máy tính. Khi đã có thông tin ở trong máy tính rồi.
Các thứ sử dụng phần.
Mềm ở trong máy tính này để sao ra một cái thẻ khác tương tự như cái thẻ ATM của mình.
Đồng thời khi đã như thế, đối tượng đã có cả mật khẩu và đã có một cái thẻ mới.
Là thẻ của mình và đã rút tiền như bình thường.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ba đối tượng có quốc tịch Trung Quốc gồm Tạ Phong, Hồ Lễ Quốc và A Di.
Riêng đối tượng A Di hiện đang bỏ trốn, đã nhập cảnh vào Việt Nam qua đường cửa khẩu tại Lào Cai vào ngày 17 tháng 4.
Sau đó đi xe khách vào Hà Nội.
Khi nhập cảnh, nhóm đối tượng này đem theo 173 phôi thẻ ATM giả để thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Tài sản. Tại thời điểm bị bắt giữ, đã có 146 thẻ ATM giả đã được tích hợp số liệu thông tin khách hàng của các ngân hàng và mã bảo mật của thẻ.
Và khi nhóm đối tượng này mới dùng một thẻ ATM của Ngân hàng Đầu tư và Phát triển rút thành công 62 triệu 700 nghìn đồng thì bị bắt quả tang.
Theo nhận định của cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới và rất tinh vi của các đối tượng tội phạm người nước ngoài.
Khoan chén, khoan chén.
Bắt giữ và ra quyết định tạm giữ đối với các đối tượng về thực hiện hành vi chiếm đoạt thì toàn bộ cái số thẻ mà 173 cái thì chúng tôi đã chuyển sang ngân hàng để giám định, xác định được là trong số thẻ đấy thì có bao nhiêu thẻ và nó sẽ chiếm đoạt bao nhiêu tiền ngoài cái số tiền nó vừa rút xong.
Công an quận Ba Đình đang phối hợp với phòng cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tp Hà Nội điều tra làm rõ thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Thông qua việc phân tích các thiết bị mà bọn chúng dùng thực hiện hành vi phạm tội.
Như vậy có thể thấy, tội phạm trong lĩnh vực công nghệ cao đang có những thủ đoạn và diễn biến khó lường.
Trước mắt, về phía các ngân hàng cần sớm có giải pháp để bảo mật tài khoản của khách hàng trước các thủ đoạn đã được cơ quan công an làm rõ.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Lý Diệu Minh sinh năm 1994, trú quận 4 thành phố Hồ Chí Minh để làm rõ về hành vi dùng dao khống chế cướp 10 lượng vàng.
Vào sáng ngày 19 tháng 4, Minh đến một tiệm vàng trên đường An Dương Vương, quận 5 để hỏi mua 10 lượng vàng.
Sau đó Minh yêu cầu giao số vàng trên đến địa chỉ 219/21/9B đường Trần Hưng Đạo, quận 1.
Khi nhân viên tới giao hàng, Minh đã dùng dao khống chế nhân viên này, yêu cầu đưa toàn bộ số vàng.
Mặc dù bị thương nhưng nạn nhân đã cố gắng thoát ra ngoài và báo cho cơ quan chức năng.
Sau đó Minh đã đóng cửa cố thủ trong nhà.
Lực lượng công an sau đó đã có mặt kịp thời khống chế khi đối tượng đang ẩn náu trong nhà.
Tại cơ quan công an, Minh khai do cần 300 triệu để mua ô tô nên đã thực hiện vụ cướp.
Liên quan đến vụ án tham ô tài sản nhà nước xảy ra tại phòng Công Thương huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã quyết định khởi tố và thi hành lệnh bắt khám xét đối với hai đối tượng về tội tham ô tài sản.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Huỳnh Quốc Trung, chú xã Thanh Đức, huyện Long Hồ và Nguyễn Thành Nhân, chú xã Tường Lộc, huyện Tam Bình.
Vào khoảng tháng 11 năm 2015.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long đã khám phá thành công vụ án tham ô tài sản nhà nước xảy ra tại phòng Công thương huyện Tam Bình.
Các đối tượng gồm Nguyễn Giao Chi, trưởng phòng công thương huyện Tam Bình, Nguyễn Khắc Lâm Sơn, kế toán dự án thuộc phòng công thương huyện Tam Bình, tham ô tài sản hàng trăm triệu đồng, cả hai đã bị khởi tố.
Qua điều tra mở rộng vụ án được sự phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục khởi tố các đối tượng.
Huỳnh Quốc Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và xây dựng Tân Bình, Nguyễn Thành Nhân, giám đốc công ty cổ phần tư vấn xây dựng Tam Bình là những đồng phạm trong vụ tham ô tài sản xảy ra tại phòng công thương huyện Tam Bình.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ nhiều hồ sơ và sổ sách có liên quan để phục vụ cho công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giam hai đối tượng Nguyễn Văn Bình sinh năm 1986 và Nguyễn Văn Quý sinh năm 1992 là hai anh em ruột cùng chú tỉnh Thanh Hóa để điều tra vì liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 10 tháng 4 vừa qua tại khu phố Bình Đăng, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nạn nhân trong vụ án là Ngô Văn Thắng, sinh năm 1992, chú tỉnh Thanh Hóa.
Qua điều tra ban đầu vào khoảng 21 h ngày 10 tháng 4 năm 2016.
Trong khi nhậu giữa Nguyễn Văn Bình và Trần Anh Dũng xảy ra mâu thuẫn, Bình đã gọi điện cho em ruột của mình là Nguyễn Văn Quý mang theo dao đến.
Thấy Dũng bị đánh, anh Ngô Văn Thắng ở phòng bên cạnh lao ra đánh Quý thì bị Quý dùng dao đâm vào ngực khiến anh Thắng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hai đối tượng đã bị công an bắt giữ ngay sau đó.
Thì mới đây trên địa bàn lại xảy ra vụ án mạng khác làm một người thiệt mạng và một người bị thương.
Các vụ án không có nguyên nhân sâu xa, chỉ vì sự bộc phát tức thời, không kiềm chế được bản thân.
Mà đối tượng đã tước đoạt mạng sống của những người vô tội bằng những hành vi dã man.
Sau một ngày xảy ra vụ trọng án ở tổ 1 phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên, không khí tang thương vẫn bao trùm ngôi nhà của nạn nhân.
Khoảng 16 h ngày 15 tháng 4, đối tượng Đỗ Duy Mạnh sinh năm 1966.
Xã Bình Long, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên đã dùng dao chém vợ chồng ông Vũ Thế Sơn và bà Đỗ Thị Thảo là chị gái của Mạnh.
Hậu quả làm ông Sơn tử vong và bà Thảo bị thương nặng.
Tại cơ quan công an, Đỗ Duy Mạnh đã khai nhận nguyên nhân gây ra vụ trọng án.
Cả vợ cả chồng là không thăm người bị ốm trong bệnh viện mà cũng chả thăm người đi tù.
Em bức xúc là lấy dao chuối chém.
Lãnh đạo khu phố chúng tôi thì nhận thấy là cái vụ án này.
Nó diễn ra nó quá là dã man.
Cái con người mà xảy ra hoạn là nó không còn tính người.
Nói thật đấy, đấy là anh em ruột thịt với nhau.
Một vụ án khác xảy ra đầu tháng 2 năm 2016 trên địa bàn phường Trung Thành làm một người chết.
Nguyên nhân của vụ việc là do đối tượng sử dụng nhiều rượu, không làm chủ được hành vi nên dùng dao đâm chết người.
Không chỉ ở phường Trung Thành, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra một số vụ đánh nhau, cố ý gây thương tích.
Mà nguyên nhân xuất phát từ những mâu thuẫn, xích mích nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Hay trong cuộc rượu, các đối tượng không làm chủ được hành vi.
Có cách cư xử côn đồ đã gây ra án mạng làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trên địa bàn phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên.
Trong thời gian qua xảy ra hai vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng.
Với chức năng, nhiệm vụ của công an phường.
Thì chúng tôi có một số cái ý kiến và cái giải pháp như sau.
Cái thứ nhất là tăng cường công tác phòng ngừa ở cơ sở.
Làm tốt công tác tuyên truyền về pháp luật liên quan đến an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời, trong ngành tổ chức tăng cường lực lượng chiến đấu ở cơ sở.
Đảm bảo đủ về số lượng, chất lượng, nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để hạn chế đến mức thấp nhất cái trọng án xảy ra.
Sẽ không có những vụ án mạng, những mất mát, đau thương.
Nếu như trong cuộc sống, mọi bức xúc, mâu thuẫn được các bên giải quyết kịp thời.
Ứng xử có văn hóa.
Hơn nữa, không nên giải quyết các mâu thuẫn khi đã sử dụng rượu bia.
Vì sẽ không làm chủ được hành vi của mình.
Bốn người bị thương trong một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe bán tải và xe bồn rửa đường đã xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Tại hầm Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đã khiến đường hầm bị phong tỏa hơn 3 tiếng đồng hồ.
Thời điểm trên, xe bán tải biển số 51C 38447 lưu thông trong hầm Thủ Thiêm.
Theo hướng từ quận 2 về quận 1.
Khi gần đến đoạn giữa hầm thì bất ngờ mất lái.
Lao với tốc độ nhanh vào đuôi xe bồn rửa đường chạy cùng chiều phía trước.
Vụ việc xảy ra vào lúc các công nhân đang lao động trước và sau xe bồn.
Nên làm anh Phạm Thành Phong, 35 tuổi, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Một người nguy kịch và hai người bị thương nặng.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng được huy động tới hiện trường.
Phong tỏa cửa hầm hướng xảy ra tai nạn trong khoảng 3 giờ đồng hồ.
Đồng thời các đơn vị nghiệp vụ liên quan Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng nhanh chóng có mặt điều tra nguyên nhân vụ việc.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xác định được nguyên nhân khiến 9 nam sinh chết đuối ở sông Trà Khúc.
Sau nhiều ngày khám nghiệm hiện trường và làm việc với các nhân chứng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào trưa ngày 15 tháng 4.
Nhóm học sinh lớp 6 trường trung học cơ sở Nghĩa Hà ra sông Trà Khúc chơi.
Một số học sinh nhảy xuống sông tắm nhưng không may rơi vào vùng nước sâu hơn 2 mét.
Những nam sinh khác ở trên bờ xuống cứu bạn và bị cuốn trôi theo dòng nước.
Theo chính quyền địa phương, khu vực nơi các học sinh bị chết đuối nước.
Nằm sát con đường được làm để xe tải chạy ra giữa sông chở cát phục vụ công trình đang xây dựng.
Sự việc được phát hiện khi hai nữ sinh cùng lớp đi qua nhìn thấy tìm sự giúp đỡ.
Nhưng khi người lớn tới nơi thì các nam sinh đã chìm dưới sông.
Chín thi thể nam sinh sau đó được tìm thấy và đưa lên bờ.
Gần 30.000 lít dầu đeo chưa xác định rõ nguồn gốc và tàu gỗ chở dầu.
Bị phát hiện bắt giữ vào đêm ngày 16 tháng 4.
Đã được đoàn đặc nhiệm miền Nam, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Tiến hành bàn giao vào sáng ngày hôm nay cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 16 tháng 4, tại khu vực cảng cá Ba Ngòi.
Tổ trinh sát của đồn biên phòng Cam Ranh, bộ đội biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với phòng chống tội phạm, bộ đội biên phòng đã phát hiện đối tượng Nguyễn Trọng Hiếu.
Sinh năm 1970, chú phường Cam Linh, thành phố Cam Ranh.
Thuyền trưởng tàu vỏ gỗ KH 94545 TS vận chuyển 28.800 lít dầu đeo chưa rõ nguồn gốc.
Đi trên tàu còn có hai thuyền viên và tại thời điểm kiểm tra các đối tượng trên.
Đang thực hiện hành vi bơm dầu từ bồn chứa của một doanh nghiệp xăng dầu xuống tàu.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra giấy tờ số dầu trên.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, số vụ.
Chuyển cũng như là số lượng thực phẩm bẩn gia tăng đột biến.
Lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện và bắt giữ trước khi số lượng thực phẩm này được mang đi tiêu thụ.
vào khoảng một giờ sáng ngày mười chín tháng bốn
Tại km số 375 quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 76C 01361 do Lê Đại Thắng ở tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Chở trên xe 13 tấn mỡ động vật.
Được đóng gói vào 373 bao tải đang bốc mùi ôi thiêu.
Qua kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ và nguồn gốc xuất xứ.
Cũng trong ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố phát hiện một cơ sở chế biến kinh doanh mỡ động vật bẩn.
Nằm trên địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tại hiện trường, cơ sở đang sơ chế khoảng 150 kg mỡ heo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khai nhận với cơ quan công an, cơ sở.
Khu vực Nam Trung Bộ, thời tiết ổn định không mưa, ngày có nắng với mức nhiệt tăng dần từ Bắc vào Nam.
Nhiệt độ trong ngày giao động là từ 23 đến 35 độ.
Vùng núi phía Tây sẽ còn cao hơn.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du lịch dài ngày của quý vị và các bạn.
Tại vùng cao nguyên, các tỉnh như là Kon Tum, Gia Lai hay Đắk Lắk, Đắk Nông.
Trong khoảng chiều tối và đêm, người dân vẫn cần đề phòng những cơn mưa rào và dông xảy ra ở một vài nơi.
Ban ngày, khu vực vẫn có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ dao động là từ 22 đến 36 độ.
Trong khi đó, hầu khắp khu vực Nam Bộ sẽ duy trì tình trạng nắng nhiều, không mưa.
Nắng từ sớm và nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động là từ 24 đến 38 độ cho đến tận những ngày nghỉ cuối tuần này.
Quý vị và các bạn nên trang bị những vật dụng cần thiết khi ra ngoài vào thời điểm trưa chiều.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.